Triển khai hướng dẫn của Bộ Công Thương về việc hỗ trợ giảm giá điện, giảm tiền điện cho khách hàng sử dụng điện bị ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Công ty Điện lực Gia Lai đang triển khai công tác điều chỉnh giảm giá điện và giảm tiền điện cho khách hàng trên địa bàn.
Là khách hàng sử dụng điện sinh hoạt, điều này cũng đồng nghĩa với việc gia đình anh Phan Tùng Sơn sẽ được giảm 10% số tiền điện chi trả trong các kỳ hóa đơn tháng 6 và tháng 7 tới đây.
Mức giảm này không nhiều nhưng phần nào giúp gia đình anh tiết kiệm được chi tiêu do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Thường thì một tháng nhà tôi khoảng tiêu thụ khoảng chừng 7 tới 800 ngàn tiền điện.
Trước cái thông tin mà đề xuất được giảm 10% tiền điện thì bản thân tôi cảm thấy rất là vui mừng trong cái mùa dịch bệnh này.
Vì nói thật ra là từ lúc mà các cháu nghỉ học tới giờ thì chi phí cho gia đình đó là tiền điện tăng rất là cao.
Theo báo cáo của công ty điện lực Gia Lai, toàn tỉnh sẽ có hơn 400.000 khách hàng.
Sử dụng điện được hưởng lợi từ chủ trương này.
Đối tượng được giảm giá điện và giảm tiền điện cụ thể như sau.
Giảm 100% tiền điện cho các cơ sở cách ly, khám chữa tập trung bệnh nhân nghi nhiễm đã nhiễm covid mười chín.
Giảm 20% tiền điện cho các cơ sở khám chữa bệnh có thực hiện khám.
Xét nghiệm điều trị bệnh nhân nghi nhiễm đã nhiễm covid mười chín.
Và cho các khách sạn, các cơ sở lưu trú du lịch được sử dụng để cách ly bệnh nhân nghi nhiễm đã nhiễm covid.
mười chín. Khách sạn rất là mừng về cái vấn đề này thì cố gắng làm sao để giảm bớt chi phí để ổn định kinh doanh.
Đồng tình về cái chủ trương này và cũng cố gắng là cũng mong sao bên chính phủ hỗ trợ cho doanh nghiệp để mà ổn định kinh doanh.
Nghe thông tin là được giảm như vậy thì rất là phấn khởi, mà giảm được từ tháng 5, tháng 6 và tháng 7 luôn.
Nó không nhiều nhưng mà cũng một phần nào đó, một phần giảm đáng kể nào đó trong cái kinh doanh trong giai đoạn khó khăn này.
Hiện nay, Công ty Điện lực Gia Lai đã xây dựng phương án huy động, bố trí nhân lực vật lực đầy đủ để triển khai thực hiện việc giảm giá điện cho khách hàng dùng điện trên địa bàn toàn tỉnh.
Với mong muốn hỗ trợ phần nào những khó khăn cho khách hàng sử dụng điện và qua đó nâng cao độ tin cậy trong cung cấp điện cho khách hàng.